Từ khi Luật Khoáng sản năm 2010 có hiệu lực, trên 3.000 báo cáo thăm dò trữ lượng khoáng sản đã được phê duyệt.
Tuy nhiên trên thực tế, giám sát về tài nguyên khoáng sản đã có những sự sai số rất lớn.
Thẩm định, đánh giá trữ lượng khoáng sản đang là một trong những bất cập.
Được Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu cấp bách chỉnh lý khi thẩm tra dự án luật địa chất và khoáng sản.
Thưa quý vị và các bạn, tài nguyên khoáng sản là loại tài nguyên rất khó xác định.
Nếu không thông qua kết quả thăm dò để đánh giá sơ bộ về chữ lượng, phẩm cấp và hiệu quả kinh tế.
Tuy nhiên, sau 13 năm thực hiện luật khoáng sản năm 2010, đến nay vẫn còn những vấn đề tồn tại.
Bất cập trong thẩm định, phê duyệt chữ lượng khoáng sản dẫn đến lãng phí, thất thoát tài nguyên khoáng sản.
Nhất là đối với các loại khoáng sản đi kèm.
Đối với khoáng sản làm vật liệu xây dựng, việc đánh giá sai trữ lượng còn kéo theo nhiều hệ lụy.
Ảnh hưởng đến tiến độ của các công trình hạ tầng giao thông như cao tốc Cam Lộ La Sơn là một ví dụ điển hình.
Dự thảo Luật Địa chất và Khoáng sản quy định đối với trữ lượng khoáng sản thuộc thẩm quyền cấp giấy phép.
Của Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ có thẩm quyền công nhận kết quả thăm dò khoáng sản.
Còn việc đánh giá quá trình thăm dò được giao cho Hội đồng đánh giá trữ lượng khoáng sản.
Tuy nhiên, qua thực tế giám sát đã ghi nhận có một sự sai số rất lớn. Thí dụ như là hội đồng đánh giá trữ lượng, người ta nêu ra một cái con số là dự báo là cái trữ lượng của cái mỏ này là 100 triệu tấn chẳng hạn, thì cái sai số nó từ 20 cho đến 50%. Thì tôi thấy là cái sai số này quá lớn, cũng cần có một cái thống kê cung cấp số liệu cho đại biểu nó minh bạch hơn, là trong thời gian qua đó hội đồng đánh giá trữ lượng là đã đánh giá bao nhiêu.
Qua thực tế khai thác, những cái mỏ mà đã khai thác rồi thì nó chênh lệch bao nhiêu.
Năm 2023, dự án cao tốc Cam Lộ La Sơn thiếu đất đắp nền đường trong quá trình thi công dự án.
Một trong những nguyên nhân quan trọng được Thanh tra Chính phủ chỉ rõ là do khảo sát, đánh giá trữ lượng.
Các mỏ khoáng sản có tỷ lệ sai số khá lớn. Đây là trách nhiệm của các đơn vị tư vấn và ban quản lý dự án.
Nhưng để thấy được việc thẩm định, đánh giá sai trữ lượng có thể kéo theo nhiều hệ lụy.
Không chỉ ảnh hưởng đến môi trường.
Mà còn ảnh hưởng đến phát triển kinh tế, bởi hiện nay đang thiếu nguyên vật liệu sản xuất.
Và thi công các dự án trọng điểm.
Đánh giá rồi xét duyệt trữ lượng mà như hiện nay thì có thể là cái trách nhiệm nó rất lớn.
Ví dụ như trong trường hợp thất thoát tài nguyên. Thứ hai nữa là cái việc điều tra cơ bản.
Thì có cả ngân sách nhà nước bảo đảm, có cả là việc doanh nghiệp hay xã hội hóa tư nhân làm.
Cái công tác thăm dò báo cáo.
Chí là cả là tư nhân làm.
Thế bây giờ chúng ta xem xét cái chỗ này thì cái trách nhiệm nó thế nào?
Trước thực tế, việc điều tra khoáng sản tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Tại phiên họp thẩm tra dự án luật địa chất và khoáng sản, nhiều ý kiến cho rằng.
Thay vì chỉ dùng ngân sách nhà nước thì nên mở rộng cả hình thức xã hội hóa.
Trong khảo sát, thăm dò, điều tra cơ bản.
Ta hiện nay chưa có cơ chế kiểm soát cũng như là cái quy định cụ thể cho những cái đầu tư mạo hiểm.
Đặc biệt là những vấn đề liên quan đến cái.
Thăm dò khai thác khoáng sản này.
Bởi vì chúng ta đầu tư một khoản tiền rất lớn.
Nhưng nếu như không có hiệu quả, nếu không đạt được yêu cầu thì xử lý như thế nào?
Thì cái này rất khó.
Hay là bây giờ cho giao cho một doanh nghiệp, do có tổ chức kinh tế khác.
Họ có đủ điều kiện, họ phân tích, họ đánh giá, họ khai thác, họ thăm dò.
Và nếu đạt được kết quả thì họ được cấp quyền khai thác.
Một trong những yêu cầu của cái việc sửa đổi lần này đó là phải hoàn thiện các cái cơ chế chính sách.
Để làm sao cho nâng cao hiệu quả.
Quản lý về khai thác cái tài nguyên.
Chứ tránh cái việc buông lỏng như hiện nay là có thể nói rằng là.
Cái thất thoát trong cái khai thác khoáng sản rất lớn.
Thưa quý vị và các bạn, thẩm định là bước quan trọng để có thể đánh giá sơ bộ.
Về chữ lượng, phẩm cấp, hiệu quả kinh tế khi khai thác khoáng sản.
Nếu không được thẩm định, đánh giá đúng sẽ kéo theo nhiều hệ lụy khôn lường.
Điều này đã khiến cho vai trò và trách nhiệm của Hội đồng đánh giá trữ lượng khoáng sản.
Đang được đặt ra.
Khi sự sai số trong đánh giá thẩm định khoáng sản vẫn rất lớn và khó có thể kiểm soát.
Đây cũng sẽ là một trong những nội dung quan trọng mà Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Cần thẩm tra, báo cáo trong phiên họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội sắp tới.